Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ vừa tiến hành triệu tập các đối tượng có liên quan trong vụ chặn xe xin tiền trên tuyến đường cao tốc Nội Bài - Lào Cai thuộc địa phận huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận do thiếu hiểu biết và nhận thức về pháp luật.
Nhóm đối tượng đã uống rượu rồi rủ nhau mang hung khí tự chế lên cao tốc để chụp ảnh.
Sau đó nảy sinh ý định chặn xe xin tiền, đồng thời một đối tượng trong nhóm quay livestream trên Facebook cá nhân.
Số tiền nhóm đối tượng này chiếm đoạt của các lái xe là hơn 400.000 đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án để đưa các đối tượng ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.